Chiều ngày 9 tháng 1 tại Hải Phòng, đoàn công tác Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn.
Làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng về công tác phòng chống tham nhũng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phạm Minh Chính biểu dương, đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng của Hải Phòng từ đầu nhiệm kỳ đến nay.
Về công tác phòng chống tham nhũng, đồng chí đề nghị thành phố quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện toàn diện.
Đồng chí cũng lưu ý những lĩnh vực dễ phát sinh tham nhũng liên quan đến đất đai, tài chính, do đó phải bố trí cán bộ đủ đức, đủ tài.
Đồng thời phải thường xuyên giám sát, kiểm tra những lĩnh vực này để phát hiện và xử lý kịp thời sai phạm.
Về tổ chức đại hội Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính yêu cầu trong quá trình thực hiện chỉ thị số 35.
Nếu phát hiện khó khăn vướng mắc, cần phản ánh kịp thời để Trung ương có biện pháp tháo gỡ.
Nhân dịp Tết Canh Tý 2020, đồng chí đã trao tặng 120 xuất quà cho các gia đình thương binh liệt sĩ.
Nạn nhân chất độc da cam, hộ nghèo trên địa bàn huyện Kiến Thụy.